Ngày 5 tháng 1 tại huyện Đức Trọng, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lễ phát động Lễ hội Xuân Hồng năm 2000.
Sự kiện này đã thu hút trên 300 người dân tham gia hiến máu tình nguyện.
Tại lễ phát động, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đánh giá cao sự sáng tạo, nỗ lực của Hội Chữ thập đỏ các cấp trên địa bàn tỉnh trong việc triển khai lễ hội.
Qua 12 kỳ tổ chức, lễ hội Xuân Hồng của tỉnh Lâm Đồng đã thu hút hàng nghìn lượt người tham dự và có trên 6.000 người đăng ký hiến máu tình nguyện, thu về hơn 4.000 đơn vị máu.
Lễ hội Xuân Hồng năm nay không chỉ có sự góp mặt của đội ngũ cán bộ công nhân viên chức, đoàn viên thanh niên mà còn thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân cũng như cán bộ hưu trí trên địa bàn huyện tham gia.
Ngay sau lễ phát động, ban tổ chức đã tiếp nhận hơn 270 đơn vị máu.
Với nghĩa cử cao đẹp, những người hiến máu mong muốn gửi lại niềm tin và hy vọng cho những bệnh nhân trong dịp Tết đến xuân về.